Hoàn lưu bão số 3 tiếp tục gây mưa lớn tại các tỉnh miền núi phía Bắc, gây sạt lở đất nghiêm trọng ở vùng núi.
Cùng với đó là hệ thống nước sông chính của Bắc Bộ cũng đang lên nhanh.
Ở mức báo động 1, báo động 2, gây nguy cơ về an toàn đê điều tại những đoạn sung yếu.
Báo cáo của Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Hoàn lưu bão số 3 gây mưa trên diện rộng tại các tỉnh miền núi phía Bắc đã khiến 9 người chết.
Hai người mất tích, 15 người bị thương.
Về nông nghiệp, trên 11 hectare lúa và gần 3 hectare hoa màu bị ngập úng.
Hiện nay tình trạng sạt lở đất đang tiếp tục diễn biến phức tạp tại các tỉnh như Yên Bái, Sơn La, Lào Cai.
Các địa phương đang đẩy mạnh phục hồi sản xuất.
Các địa phương bốn phương châm tại chỗ ngày được củng cố.
Tuy nhiên vấn đề là phòng chống cái hoàn lưu của sau bão hoặc là cái khắc phục sau bão, đặc biệt đối với vùng miền núi phía Bắc. Thì.
Vấn đề này đang là vấn đề cũng hết sức là hiện nay rất là nguy hiểm.
Trong khi miền núi phía Bắc của chúng ta có tới gần 2 vạn cái điểm mà nguy cơ sạt lở, trong đó có hơn 2.000 nguy cơ sạt lở rất cao.
Đây là một cái vấn đề mà thường chúng ta thì trong bão chúng ta xử lý tốt, nhưng sau bão thì đang vẫn là cái khó khăn.
Hiện nay khu vực Bắc Bộ đến Thanh Hóa có 55 hồ đã tích đầy nước và đang xả tràn.
Trong đó 20 hồ chứa sung yếu.
Hiện các địa phương đang triển khai các phương án đảm bảo an toàn đê điều, hồ đập, các công trình cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Trong đó tập trung các trọng điểm đê điều bị sự cố. Hệ thống kè lát mái trên tuyến đê sông Hồng bị ảnh hưởng rất là nặng nề, khoảng hơn 20 cái kè. Về thiệt hại, sơ bộ thiệt hại chúng tôi tổng hợp thiệt hại sơ bộ toàn tỉnh thì khoảng là 2.400 tỷ, trong đó thiệt hại.
Hiện nay hoàn lưu bão số 3 vẫn tiếp tục gây mưa tại một số tỉnh miền núi phía Bắc.
Mực nước trên hệ thống sông Hồng và sông Thái Bình đang ở mức cao, ở mức báo động 1, báo động 2.
Vì vậy, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Yêu cầu các địa phương đang tiếp tục rà soát và triển khai việc sơ tán dân.
Tại các khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ ống, lũ quét, sạt lở đất, khu vực ven sông suối.
Đồng thời tiếp tục rà soát hệ thống đê biển, đê sông để gia cố các đoạn sung yếu, đảm bảo an toàn trong mùa mưa bão.